Giảm lãi vay. Giảm lãi suất cho vay từ 0,5 tới 2% so với lãi suất cho vay thông thường.
Và cũng đã quy định rất rõ ràng về các cái điều kiện để tham gia vào gói tín dụng.
Và trong quá trình triển khai thì BIDV luôn có cái sự đánh giá.
Để làm sao mà doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái nguồn vốn tín dụng.
Và có những cái chỉnh sửa cái điều kiện tham gia vào gói.
Theo các chuyên gia kinh tế, để hỗ trợ doanh nghiệp.
Nên cân nhắc hoãn giảm các khoản thuế phí doanh nghiệp phải nộp cho đến hết năm.
Cân đối lại gói phục hồi và kéo dài hỗ trợ giảm 2% thuế giá trị gia tăng.
Nhằm kích cầu tiêu dùng trong nước và vẫn kiềm chế lạm phát hiệu quả.